Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc hai bé gái mất tích ở phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Trao đổi với phóng viên Dân Trí, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân phường Bến Nghé cho biết.
Các đơn vị liên quan vẫn đang nỗ lực tìm kiếm.
Ủy ban nhân dân phường Bến Nghé phối hợp với Ủy ban nhân dân quận 1.
Phân công lực lượng chia nhau tìm kiếm tại các điểm tập trung đông người, nơi công cộng.
Công an địa phương cũng đang trích xuất camera để điều tra.
Bước đầu qua camera an ninh, hai bé gái có người lạ dắt đi ra hướng đường Hàm Nghi. Chị Nguyễn Thị Chi,
Mẹ hai bé gái cho biết, từ khi xảy ra vụ việc, gia đình cùng người thân vẫn đang tìm kiếm.
Ly thân với chồng đã 2 năm, một mình chị Chi nuôi bốn con.
Vì hoàn cảnh quá khó khăn, chị phải mang con ra đường bán hàng để kiếm tiền mưu sinh.
Chị Chi nghẹn giọng, kể từ ngày mất dấu hai con, chị Chi không ngủ được.
Chỉ mong sớm tìm lại được hai bé.
Trước đó, chị Chi cùng bốn con nhỏ đến phố đi bộ Nguyễn Huệ bán hàng.
Khi đến đường Đồng Khởi, chị này đi đưa tiền cho người quen cách đó khoảng 100 mét.
Sau khi quay lại, chị Chi.
Hỏa không thấy hai con là Nguyễn Kiều Thảo My, sinh năm hai nghìn.
Và Lê Hoàng Thùy Linh, sinh năm 2021 ở đâu.
Chị Chi bật khóc kể, lúc đó có hỏi bảo vệ và được biết.
Hai con dắt nhau đi về phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Chị liền chạy lên tìm nhưng cũng không thấy đâu.
Thời điểm thất lạc, bé My mặc đồ màu đen, bé Linh mặc đồ đỏ chấm bi.
Vụ việc được gia đình trình báo công an ngay sau đó.
Nạn nhân mất tích từ ngày mùng 7 Tết.
kẻ gây án hùng hãn
Kẻ gây án hung hãn.
Ra tay đoạt mạng nạn nhân chớp nhoáng.
Hắn là ai?
Một nữ sinh mất tích ngay ngày bảy Tết Giáp Thìn năm 2024.
Liên lạc bị ngắt hoàn toàn.
Điện thoại chỉ vang lên tiếng tút tút, khiến trái tim người mẹ lạnh ngắt.
Gia đình nữ sinh ai cũng lo lắng và hoang mang.
Chỉ mới hôm trước con gái còn ở nhà sum vầy bên mâm cơm.
Đón cái Tết đoàn viên cùng gia đình, mà giờ đây đã bặt vô âm tín.
Liên tục những cuộc gọi kéo dài.
Từ ngày này qua ngày khác.
Nhưng không ai biết tin tức của cô gái ở đâu.
Liên tục những lời cầu cứu được đưa ra từ phía gia đình bạn bè.
Một cô gái được cho là bạn ở cùng với nạn nhân cho biết.
Đã mất liên lạc với bạn nhiều ngày nay.
Người thân của nữ sinh đã báo lên cơ quan công an về sự mất tích của con gái.
Gia đình nạn nhân hy vọng con gái mình không gặp phải điều gì bất trắc.
Rồi sớm trở về.
Tiếp nhận trình báo của gia đình về việc nữ sinh mất tích.
Cơ quan điều tra nhanh chóng triển khai lực lượng tìm.
Kiếm tung tích nữ sinh.
Nhiều ngày trôi qua.
Thông tin về sự mất tích của nữ sinh lan rộng trong quần chúng nhân dân.
Cộng đồng mạng hoang mang lo sợ.
Liên tục các hội nhóm đăng bài về thông tin của nữ sinh.
Tất cả cũng chỉ với mục đích duy nhất.
Là hy vọng cô gái không gặp bất cứ nguy hiểm nào.
Lúc này phía gia đình nữ sinh cung cấp thêm thông tin cho biết.
Chiều ngày 16 tháng 2.
L nhận được một cuộc gọi ngỏ ý muốn xem phòng trọ.
Nữ sinh L sau đó rời nhà đến một.
Số khu phòng trọ cho thuê do mình quản lý trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Để dẫn khách vào xem phòng và thu tiền phòng.
Thời điểm trước 19 giờ cùng ngày.
Gia đình vẫn liên lạc được với L.
Tuy nhiên sau 19 giờ.
Mọi người gọi cho L chỉ nghe điện thoại thuê bao.
Qua trích xuất camera.
Địa điểm cuối cùng nạn nhân L đến là tại khu vực nhà trọ cho thuê.
Ở phố Bùi Xương Trạch, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Khi đi, cô gái 21 tuổi mặc áo sơ mi trắng.
Chân váy màu xám.
đi xe máy Vision màu đỏ.
Nhận thấy việc L mất tích có nhiều uẩn khúc.
Và rất có khả năng nữ sinh L đã bị bắt cóc.
Hoặc nghiêm trọng hơn là đã bị sát hại.
Cơ quan công an tiến hành họp đưa ra phương án điều tra nhanh chóng.
Phân công các trinh sát đến khu vực nhà trọ do L quản lý.
Để khai thác thông tin từ quần chúng nhân dân.
Và trích xuất dữ liệu camera, sớm tìm ra chân tướng sự việc.
Cuộc điều tra đang được tiến hành khẩn trương.
Các mối quan hệ.
Những người quen biết.
Và nhìn thấy nữ sinh L trước khi mất tích.
Đều được cơ quan điều tra xác minh và giả soát.
Cơ quan điều tra xác định đây là một vụ án mạng nghiêm trọng.
Đến chiều ngày 19 tháng 2.
Thi thể của nữ sinh L được tìm thấy.
Tại một nhà trọ ở quận Cầu Giấy.
thành phố Hà Nội.
Nơi L làm quản lý.
Sau khi phát hiện thi thể nữ sinh L.
Nhận thấy tính chất nghiêm trọng của vụ việc.
Cơ quan điều tra thành phố Hà Nội tiến hành lập ban chuyên án.
Phân công lực lượng xuống bảo vệ hiện trường.
Và khám nghiệm tử thi.
Nơi phát hiện thi thể nạn nhân.
Là một trung cư mini tại quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Trung cư này có 6 tầng và một tum.
Hoàn thiện và đi vào hoạt động từ cuối năm 2023.
Nạn nhân bị nhét vào tủ bếp.
Trong căn phòng mùi tử khí nồng nặc.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã chỉ đạo.
Tăng cường các lực lượng của các phòng nghiệp vụ cảnh sát.
Kỹ thuật hình sự, kỹ thuật nghiệp vụ.
Phối hợp áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Để nhanh chóng làm rõ bản chất vụ việc.
Và truy tìm tung tích hung thủ.
Ngay sau đó, các tổ công tác khẩn trương.
Ra soát hiện trường tại khu vực quanh các khu nhà trọ.
Trung cư mini, các địa điểm có liên quan.
Và xác minh thông tin các cá nhân.
Ở cùng khu vực nhà trọ với L.
Lúc này, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội.
Khẩn trương thực hiện công tác điều tra.
Ra soát các đối tượng tiền án tiền sự.
Nhân thân bất hảo tại khu vực.
Phía bên này, tổ trinh sát được phân công.
Điều tra các mối quan hệ gia đình.
Bạn bè, đồng nghiệp, tình ái của nạn nhân.
Theo điều tra, hoàn cảnh của gia đình L khó khăn.
Mẹ chị L mất khoảng 4 năm trước.
Nên cô gái 21 tuổi cùng bố làm kinh tế nuôi hai em.
Nhiều ngày trôi qua, cơ quan cảnh sát điều tra.
Tăng cường công tác rà soát.
Vận động quần chúng nhân dân tố giác tội phạm.
Trước áp lực dư luận.
Cùng với sự đồng cảm, thấu hiểu.
Cho nỗi đau của gia đình nạn nhân.
Liên tục các cuộc họp được diễn ra.
Chỉ đạo điều tra, phác họa chân dung kẻ gây án.
Phía bên này, tổ trinh sát được phân công.
Điều tra các mối quan hệ gia đình.
Bạn bè, đồng nghiệp, tình ái của nạn nhân.
Lúc này, nổi lên đối tượng nghi vấn.
Nhân chứng cho biết.
Vào thời điểm trước khi phát hiện.
Nạn nhân L có thấy một thanh niên tầm vóc trung bình.
Có hành vi bất minh, lượn lờ xung quanh khu vực.
Xác định người này có thể là hung thủ gây ra vụ án.
Cơ quan điều tra tiến hành xác minh.
Và lên kế hoạch vây bắt nghi phạm.
Kết quả cho thấy.
Đối tượng nghi vấn chính là Hoàng Minh Hào.
Tuổi, quê Bắc Giang.
Quá trình điều tra ban đầu.
Công an xác định ngày 22 tháng 1.
Hào đã thực hiện hành vi trộm cắp.
Một xe máy Honda Vision màu đen.
Ở ngõ 190 Nguyễn Trãi.
Phường Thượng Đình, quận Thanh Xuân.
Hào đã đem cầm cố lấy 10 triệu đồng.
Sau đó Hào thuê nhà nghỉ.
Tại khu vực bến xe Mỹ Đình để ở.
Đến trưa ngày 25 tháng 1.
Nghi phạm bắt xe khách đi Hà Tĩnh chơi Tết.
Sáng ngày 16 tháng 2.
Trong quá trình đi xe khách về Hà Nội.
Hào lên mạng xã hội Facebook.
Tìm nhà trọ.
Và đã liên hệ được với L.
Khoảng 17 h 30 phút ngày 16 tháng 2.
Hào hẹn gặp L tại nhà số 1.

Để xem phòng trọ.
Tuy nhiên do không đủ tiền đặt cọc. Sửa sang lại thôi, không có gì đâu.
Nên Hào đi về.

vẫn cắt phim trên tiếng nói thương xa